Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam, ngày 17 tháng 6, đồng chí Esteban Lazo Hernández.
Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Cuba, Chủ tịch Quốc hội Cuba cùng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Cuba.
Đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Bến Tre.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội tham dự buổi làm việc cùng đoàn.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre đã thông tin những nét chính tới đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Cuba.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội của địa phương, mối quan hệ công tác giữa cấp ủy.
Chính quyền, đoàn đại biểu Quốc hội và các tổ chức chính trị xã hội của tỉnh.
Theo đó, Bến Tre có kinh tế mũi nhọn là trồng trọt với hai loại cây chủ lực là cây dừa và cây ăn quả.
Ngoài ra, với chiều dài bờ biển 65 km, Bến Tre còn có thế mạnh về nuôi trồng, đánh bắt thủy sản.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng nhấn mạnh.
Chuyến thăm Việt Nam nói chung và tỉnh Bến Tre nói riêng của Chủ tịch Quốc hội Cuba lần này có ý nghĩa rất lớn.
Thể hiện mối tình đoàn kết hữu nghị truyền thống.
Với sự tin cậy chính trị rất cao giữa hai quốc gia, Cuba và Việt Nam có chung mục tiêu lý tưởng.
Giải phóng dân tộc, giải phóng con người và xây dựng xã hội chủ nghĩa.
Trước khi làm việc với lãnh đạo tỉnh Bến Tre, Chủ tịch Quốc hội Cuba đã dự lễ khánh thành.
Đặt tên cho trường mẫu giáo Lương Hòa, xã Lương Hòa, huyện Rồng Trôm, thành trường mầm non Moncada.
Và trồng cây lưu niệm tại trường.
Chủ tịch Quốc hội Cuba cũng đã đến viếng và dâng hương tại khu tưởng niệm nữ tướng Nguyễn Thị Định.
Và đi thăm quan công ty dừa Lương Quới tại khu công nghiệp An Hiệp, huyện Châu Thành.